Đối tượng chưa xác định được danh tính, 36 đối tượng cho mượn tài khoản, 18 đối tượng không thừa nhận chuyển tiền để đánh bạc.
Và 84 đối tượng không xác định được địa chỉ nơi cư trú có hành vi cá độ bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Thông qua trang web 12bet.com.
Trong đó có đối tượng đã bị xử lý ở vụ án khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tách toàn bộ hành vi của các đối tượng.
Để điều tra xác minh và xử lý sau.